Công an huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với lực lượng chức năng phá thành công chuyên án 720B.
Bắt giữ 7 đối tượng sử dụng công nghệ cao để đánh bạc.
ban chuyên án đã bắt bảy đối tượng tham gia đánh bạc gồm lê việt anh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1980, trú tại Ba Đình, Hà Nội, là đối tượng cầm đầu đường dây.
Hoàng Thị Tú Anh sinh năm 1992, trú tại Quán Bầu, thành phố Vinh.
Lại Thị Oanh sinh năm 1989, trú tại xã Tân Xuân, huyện Tân Kỳ.
Lê Thị Hương Giang sinh năm 1987, Ngô Hồng Sơn sinh năm 1961, đều trú tại thị trấn Quỳ Hợp.
Võ Thị Giang sinh năm 1984, trú tại xã Thọ Hợp, huyện Quỳ Hợp.
Và Trần Thị Cẩm Sương sinh năm 1996, trú tại xã Châu Quang, huyện Quỳ Hợp.
Bước đầu cơ quan điều tra thu giữ 20 điện thoại di động, 5 máy tính bảng, 3 máy tính xách tay.
Thẻ ngân hàng ATM và phong tỏa các tài khoản ngân hàng liên quan.
Hiện 7 đối tượng đang bị lực lượng chức năng tạm giữ để tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.